Thành ủy Hải Phòng tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề 50 năm thành phố Hải Phòng thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thành tựu và bài học kinh nghiệm. Dự hội thảo có đồng chí Lê Mạnh Hùng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Hội thảo là dịp để ôn lại và khẳng định giá trị lý luận thực tiễn sâu sắc của di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh và những di huấn của Bác qua 9 lần về thăm Hải Phòng, thể hiện sự tôn kính và lòng biết ơn của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Cảng đối với người.
Đồng thời, đây cũng là dịp để đánh giá tổng kết những thành tựu phát triển kinh tế xã hội nổi bật và những bài học kinh nghiệm của thành phố trong 50 năm thực hiện di chúc, qua đó góp phần khắc sâu và thực hiện có hiệu quả việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.